Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hiện tại thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp gây mưa.
Nên ngày hôm nay vẫn có mưa rào.
Về chiều tối và đêm thì có mưa to, lượng mưa tập trung nhiều hơn tại các tỉnh ở vùng núi.
Sang đến 2 ngày đầu tuần tới, rãnh thấp này vẫn còn tồn tại.
Nên khu vực Trung Du và vùng núi thì vẫn có những cơn mưa tiếp tục lặp lại.
Còn tại khu vực các tỉnh ở đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa, mưa rào rải rác.
Nền nhiệt trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Giao động là từ 24 cho đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi có mưa to.
Lưu ý là những cơn mưa dông lượng khá có thể gây ảnh hưởng đến các hoạt động lưu thông.
Gây ngập úng cục bộ khu vực trũng thấp hoặc nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất đá khu vực vùng núi, bà con cần hết sức cảnh giác.
Đặc biệt là thời điểm nửa đêm và sáng sớm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng không cao.
giao động là từ 24 đến 33 độ.
Tại miền Trung, nắng nóng diện rộng vẫn sẽ tiếp diễn.
Tại các tỉnh từ Nghệ An cho đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Với mức nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 37 độ, đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Về chiều tối, phần phía bắc khu vực có mưa vài nơi.
Phần nào giúp giảm cảm giác oi nóng.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có nắng nóng với mức nhiệt giao động từ 25 đến 37 độ.
Chỉ riêng Bình Thuận, mức nhiệt là từ 25 đến 34 độ.
Sau đó từ ngày 22, khi chịu tác động của giải hội tụ nâng trục dần lên phía Bắc.
Thì mưa rông sẽ tăng hơn, giúp nền nhiệt có xu hướng giảm từ 1 đến 2 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên, nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam nên khu vực tiếp tục có mưa rào và dông.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cũng không quá cao.
Nên nền nhiệt tại đây chỉ dao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu tác động của hình thế gây mưa.
Đã phân tích ở trên nên về chiều tối thì có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng yếu nên mức nhiệt cao nhất trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.